Sau vụ việc cây phượng đổ giữa sân trường khiến cho một học sinh tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, công tác rà soát bảo đảm an toàn cây xanh học đường nói riêng và cây xanh đô thị nói chung đã được khẩn trương tiến hành.
Cây xanh ở nhiều trường học và tuyến đường đã được đốn hạ và chặt bỏ.
Thế nhưng việc đốn hạ hàng loạt cây như thế này có thực sự mang lại lợi ích cho cộng đồng?
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự tại thành phố Hồ Chí Minh.
cây xanh đổ giữa sân trường
Chặt bỏ cây phượng, cây xanh bị đốn hạ, chặt cành trơ trụi xuất hiện ở nhiều trường học. Tất cả đều với lý do chính đáng nhằm bảo đảm an toàn cho học sinh, giáo viên. Thế nhưng để đánh giá đúng mức độ nguy hiểm, tính chất an toàn của cây, phải có các chuyên gia, các cơ quan chuyên môn thẩm định và có nhiều phương án để bảo đảm an toàn cho cây. Đây là điều mà nhiều trường đã cân nhắc thay vì chọn chặt hạ cây vì lo sợ thiếu an toàn.
Đã liên hệ với công ty cây xanh, một tháng một lần là các anh kỹ thuật đều có đến chăm sóc và kiểm tra cây cùng với nhà trường.
Cây xanh là một trong những điều không thể thiếu ở các trường học.
Ngoài việc tạo cảnh quan cho bóng mát, giúp giải nhiệt trong mùa nắng nóng, góp phần bảo đảm sức khỏe cho học sinh, giáo viên.
Những gốc phượng vĩ, những cây me, cây điệp, cây bằng lăng, cây ngọc lan hay cây bàng nơi sân trường còn là kỷ niệm đẹp của tuổi học trò.
Mình sẽ bảo vệ cái mảng xanh của trường, gìn giữ, chăm sóc. Cho nên những cây nào mà có cái vấn đề thật sự là nghiêm trọng không thể cứu vãn được nữa thì mình mới là đốn hạ.
Nhìn những cái cây xanh ở đây tụi em sẽ được điều tiết hơn ở về phần mắt, với lại là có một cái không khí trong lành.
Sau vụ tai nạn tại trường trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3.
Đảm an toàn cây xanh trong mùa mưa giông tới, thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường rà soát, kiểm tra và xử lý cây xanh nơi công cộng, đường phố, trường học, bệnh viện.
Đây là điều được người dân đồng tình, thế nhưng điều cần hơn nữa là việc bảo đảm an toàn phải đi liền với việc bảo tồn, phát triển mảng xanh khi thành phố Hồ Chí Minh hiện đang thiếu cây xanh trầm trọng.
Cây xanh thành phố Hồ Chí Minh là chưa đáp ứng được nhu cầu cuộc sống của người dân.
Cái mảng xanh đô thị thành phố hiện nay là chưa có quy hoạch của ngành cây xanh thì nó chưa quy hoạch được.
Cái này cái rất tiếc, lãnh đạo thành phố cũng nên quan tâm nhiều hơn cho công tác chăm sóc và quản lý cây xanh.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 540 triệu mét khối cây xanh.
Riêng nội thành có gần 5,5 triệu mét khối cây xanh chiếm 1%, trong khi khu vực này tập trung gần 90% dân số.
Độ che phủ bình quân đầu người chưa tới 1 mét vuông, không đạt quy chuẩn và chỉ bằng 1/10 chỉ tiêu cây xanh của các thành phố tiên tiến trên thế giới.